Nhận được trình báo của nhân dân về việc bị kẻ gian trộm xe máy trong lúc đi chặt luồng.
Công an huyện Quan Hóa, tỉnh Thanh Hóa đã xác định đối tượng Hà Văn Duẩn.
Sinh năm 1991, ở thị trấn Hồi Xuân, huyện Quan Hóa, chính là thủ phạm và tổ chức truy bắt.
Lực lượng công an đã phát hiện đối tượng Duẩn đang lẩn trốn tại tròi canh trên đồi Luồng.
Thuộc khu Ban, thị trấn Hồi Xuân.
Trong quá trình bị truy bắt, đối tượng Duẩn đã chống trả quyết liệt.
Khiến ba cán bộ chiến sĩ công an bị thương.
Duẩn khai nhận bản thân có ba tiền án về các tội trộm cắp và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ tháng 6 đến nay đã thực hiện 5 vụ trộm cắp tài sản trên địa bàn.
Đặc biệt, Duẩn đã bị nhiễm HIV từ năm 2013.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, các cán bộ chiến sĩ trực tiếp bắt đối tượng Duẩn.
Đã được khám và xử lý chống phơi nhiễm HIV tại Trung tâm phòng chống HIV/AIDS tỉnh Thanh Hóa.